Tăng cường kiểm tra hướng dẫn về phòng cháy chữa cháy, kịp thời khắc phục những nguyên nhân gây mất an toàn về phòng cháy chữa cháy nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra. Sau đây ghi nhận tại Hải Phòng. Năm 2022, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hải Phòng đã tổ chức kiểm tra định kỳ gần 12.000 lượt các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Đình chỉ hoạt động 160 cơ sở, xử phạt hơn 1 trường hợp vi phạm.
Vì vậy năm qua, thành phố Hải Phòng chỉ xảy ra 79 vụ cháy. Trong đó lực lượng phòng cháy chữa cháy đã chữa cháy hiệu quả kịp thời 76 vụ.
Số vụ cháy giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Đối với các cái cơ sở mà vui chơi giải trí như là.
Karaoke, vũ trường và cơ sở lưu trú thì chúng tôi kiểm tra rất kỹ.
Và đối với những cái cơ sở không đảm bảo cái yêu cầu về phòng cháy cháy.
Mà theo quy định của nghị định của Chính phủ là phải tạm đình chỉ đình chỉ.
Thì chúng tôi kiên quyết xử phạt và tạm đình chỉ để khắc phục.
Nếu không khắc phục được thì sẽ đình chỉ đối với những cơ sở có vi phạm nghiêm trọng.
Theo thống kê của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng.
Hiện thành phố có hơn 1.000 cơ sở.
Kinh doanh khách sạn, nhà nghỉ, hơn 400 cơ sở kinh doanh vũ trường, quán bar, karaoke.
Và hàng trăm các cơ sở dịch vụ giải trí tập trung đông người.
Nguy cơ xảy ra cháy nổ ở các cơ sở này vẫn luôn hiện hữu.
Thì để bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão thì công an thành phố đã có cái kế hoạch.
Ra quân tấn công trấn áp tội phạm bảo vệ Tết Nguyên đán và đã có tổ chức ra quân.
Quán triệt cái chỉ đạo của giám đốc trong kế hoạch.
Phòng PC07 cũng.
Đã xây dựng kế hoạch, công an các quận huyện cũng xây dựng kế hoạch.
Và trong kế hoạch thì rất chú trọng cái nội dung đảm bảo về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cùng với việc làm tốt công tác tuyên truyền thì chúng tôi tăng cường cái việc là tiếp tục cái tổng rà soát kiểm tra.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là đối với các cơ sở trọng điểm.
Các cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ.
Và chú trọng những cơ sở vui chơi giải trí trong dịp Tết, những nơi tập trung đông người.
Trong đợt cao điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hải Phòng đã kiểm tra, xử lý hơn 220 cơ sở kinh doanh.
Tổ chức mở hơn 80 lớp phổ biến kiến thức pháp luật về phòng cháy chữa cháy cho gần 6.500 người dân.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của các cơ quan chức năng.
Thì ý thức chấp hành của các cơ sở kinh doanh trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Chính là điều kiện tiên quyết để đảm bảo cháy nổ không xảy ra.
Vâng, thưa chị là theo quy định thì chúng tôi có ban phòng cháy chữa cháy.
Và bên cạnh đó thì hàng năm là chúng tôi có bảo trì, bảo dưỡng, kiểm tra.
Và các cái đơn vị bảo trì bảo dưỡng kiểm tra thì là đều có cái chức năng về phòng cháy chữa cháy.
Để giúp chúng tôi hoàn thiện coi như một cách tốt nhất.
Bên cạnh đấy thì về mặt nội bộ là chúng tôi cũng định kỳ hàng tháng, hàng quý và hàng năm.
Kiểm tra hệ thống cũng như vận hành hệ thống để đảm bảo hệ thống phòng cháy chữa cháy là tốt nhất.
Dự báo những ngày Tết Nguyên đán, tình hình cháy nổ sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sẽ tiếp tục tăng cường kiểm tra giám sát.
Xử lý các cơ sở không đảm bảo về phòng cháy chữa cháy, đồng thời đề nghị các chủ cơ sở và khách hàng.
Thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Qua đó góp phần giúp các cơ sở hoạt động an toàn, phục vụ nhu cầu giải trí lành mạnh cho người dân vui xuân đón Tết.